Năm 2016 được coi là năm đặc biệt khó khăn về vốn đối với công tác xây dựng cơ bản.
Cùng với chính sách cắt giảm đầu tư công, nhiều công trình dự án của ngành giao thông vận tải đã phải dừng để rà soát lại.
Đồng thời xây dựng các cơ chế, chính sách đảm bảo hiệu quả đầu tư.
Chính vì vậy, bước sang năm 2017, ngành giao thông sẽ khởi công thêm nhiều dự án mới.
Và nhiều công trình trọng điểm quốc gia sẽ hoàn thành đưa vào sử dụng bằng việc quyết tâm đẩy nhanh tiến độ, đảm bảo chất lượng.
Đây là tín hiệu vui của ngành giao thông vận tải, mở ra nhiều triển vọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Ngay từ đầu năm 2017, ngành giao thông vận tải đã chỉ đạo đôn đốc các đơn vị tập trung nguồn lực.
Đẩy nhanh tiến độ, chất lượng các công trình, đặc biệt là dự án trọng điểm quốc gia mang tính cấp bách.
Quyết tâm không để tình trạng chậm tiến độ thêm nữa.
Vì vậy, dự kiến trong năm 2017 sẽ có nhiều dự án trọng điểm quốc gia sẽ hoàn thành và đưa vào khai thác.
Như đường ô tô Tân Vũ, Lạch Huyện, cao tốc Đà Nẵng, Quảng Nghĩa, Hòa Lạc, Hòa Bình, Pháp Vân Cầu Rẽ giai đoạn hai.
Đây là dự án đầu tiên của cả nước về đường sắt đô thị trong thành phố và là điểm nhấn hạ tầng giao thông quan trọng bậc nhất của thủ đô Hà Nội. Là đấy là niềm vui và khi đem lại một cái công trình của mình mà.